Trong tháng 12 năm 2018, Công ty Điện lực Quảng Ngãi đã triển khai thực hiện nhiều hoạt động vì cộng đồng.
Nhằm gửi lời tri ân tới tất cả các khách hàng sử dụng điện trên địa bàn.
Nhân dịp kỷ niệm ngày truyền thống ngành điện lực Việt Nam.
Các hoạt động nổi bật gồm tư vấn, hướng dẫn sử dụng điện an toàn, tiết kiệm.
Hiệu quả cho giáo viên và học sinh các trường phổ thông, tặng và thay thế miễn phí thiết bị điện.
Như sửa chữa đấu nối lại hệ thống điện bị xuống cấp, tuyên truyền sử dụng điện an toàn.
Hiệu quả cho người dân là đồng bào dân tộc thiểu số các xã miền núi, vùng sâu, vùng xa. Lần đầu tiên được học máy tính cho nên em thấy rất lạ và hay lắm, vì nó tạo cho em tính tò mò và ham học hơn. Hôm nay có máy tính rồi, em muốn hàng ngày được tiếp xúc để em học tập và.
Tìm hiểu nhiều kiến thức hơn nữa thông qua việc học máy tính. Tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở xã Ba Trang thuộc khu căn cứ.
Cách mạng Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, nơi liệt sĩ bác sĩ Đặng Thùy.
Trâm hy sinh trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Công ty Điện lực Quảng Ngãi phối hợp với VNPT Quảng Ngãi tài trợ miễn phí đường truyền Internet.
Mạng nội bộ và hệ thống điện giúp các em học sinh được tiếp cận với tin học và internet.
Điều mà nhiều thế hệ thầy cô nơi đây chưa từng dám nghĩ đến.
Trong đầu năm học vừa qua thì nhà trường đã được Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ngãi.
Cấp cho 15 bộ máy vi tính và vừa qua được công ty điện lực tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ.
Lắp đặt hệ thống điện trong phòng thiên hạ.
Nhà trường đã tổ chức dạy thí điểm bộ môn tin học.
Bước đầu thì nhìn chung các em học sinh khi được tiếp xúc với lại bộ môn tin học.
Thì hầu hết các em rất phấn khởi, hứng thú trong học tập.
Dự kiến trong qua học kỳ 2, nhà trường sẽ xây dựng kế hoạch.
Để thực hiện dạy bộ môn tin học trong nhà trường.
Chương trình Thắp sáng niềm tin được Điện lực Quảng Ngãi triển khai với thông điệp.
Chuyên nghiệp, hiệu quả, hướng tới phát triển bền vững, góp phần cải thiện môi trường đầu tư.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, lấy khách hàng làm trọng tâm phát triển.
Đã và đang lan tỏa đến các học sinh, người nghèo, góp phần thực hiện tốt công tác an sinh xã hội tại địa phương.